Phân cấp, phân quyền, trên không muốn chia sẻ, dưới không dám đảm nhận.
Bài toán nhiều năm chưa có lời giải.
Thưa quý vị, trong các phiên họp điều hành chính phủ,
Thủ tướng thường nhắc nhở các bộ ngành phải đẩy mạnh phân cấp, phân quyền.
Phải có cảm xúc trước vướng mắc của người dân và doanh nghiệp.
Để làm việc với trách nhiệm cao nhất.
Việc chậm phân cấp phân quyền đang khiến cho nhiều hoạt động kinh tế xã hội bị ngừng trệ.
Vướng mắc về thể chế là một phần.
Nhưng quan trọng hơn là một số cán bộ đang thụ động.
Chưa mạnh dạn đứng ra tìm cách giải quyết những vấn đề thực tế đặt ra.
Phân cấp phân quyền là chia sẻ quyền lực và nguồn lực từ cấp trên xuống cấp dưới.
Nên có nơi có chỗ, người ta không muốn chia sẻ hoặc chia sẻ nhỏ giọt.
Chẳng hạn như đầu tư công.
Doanh nghiệp nhà nước đều là những lĩnh vực đã được luật quy định.
Nhưng chưa được phân cấp phân quyền. Họ làm không bao giờ đến nơi đến chốn đâu. Có nhiều lợi ích khá là họ không có đủ thời gian để suy nghĩ, để nghiên cứu.
Pháp đúng của nó. Phân cấp phân quyền gắn với quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm của cá nhân và đơn vị.
Nhưng hiện nay có một bộ phận cán bộ sợ sai mà không dám nhận.
Không dám nghĩ, không dám làm.
Phân quyền gì, phân cho ai?
Hay là thực sự họ có quyền rồi mà họ không thực hiện?
Chúng ta phải có những nghiên cứu, phải có những cái chỉ ra như thế.
Một số các quy định của chúng ta hiện nay cũng chưa rõ.
Nó dẫn đến quá trình khó trong quá trình thực thi.
Bản thân các đơn vị được phân cấp, các cơ quan hay các tổ chức và cá nhân được phân cấp.
Cũng rất là khó để triển khai thực hiện.
Khi mà không được giao quyền gắn liền với câu chuyện là những cái nội dung.
Mà đã phân cấp đó.
Phân cấp nhưng có khi lại cũng không gắn liền với câu chuyện là phân giao về tài chính.
Và điều này cũng dẫn đến cái việc là địa phương nào đó cũng không thể thực hiện được.
Do là không có đủ nguồn lực để thực hiện cái nội dung phân cấp đó.
Nó dẫn đến cái tâm lý của cái việc là không dám nhận hoặc là ngại khi nhận những cái việc phân cấp đó.
Có rất nhiều lý do vướng mắc đưa đến sự trì hoãn né tránh trong phân cấp phân quyền.
Thực tế, Luật Tổ chức Chính quyền địa phương quy định từ năm 2015.
Chính phủ đề ra mục tiêu phân cấp phân quyền từ năm 2016.
Vậy mà cho đến nay, vẫn chưa có cấp ngành nào dám nghĩ dám làm.
Để giải quyết tốt những vấn đề thực tế đang đặt ra.
Phân cấp, phân quyền để địa phương đơn vị đó có đủ thẩm quyền và nguồn lực thúc đẩy mọi hoạt động sản xuất.
Nếu quyền lực, nguồn lực được đặt đúng nơi đúng chỗ.
Sẽ phát huy tối đa hiệu quả cho địa phương, đơn vị.
Giải pháp để có thể xem xét trao quyền lực, phân nguồn lực.
Cho các địa phương đơn vị.
Là nhìn vào hiệu quả thực tế mà họ đã đạt được.
Khi thực hiện các mục tiêu, chương trình hành động cụ thể.
Tỉnh Long An đã tăng 8 bậc.
Vươn lên vị trí thứ hai trong bảng xếp hạng chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI 2022.
Do Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam công bố ngày 9 tháng 5 vừa qua.
Đây là kết quả khảo sát từ 10.000 doanh nghiệp trên cả nước.
Về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Kết quả này cho thấy năng lực điều hành.
Tỉnh Long An đã được người dân và doanh nghiệp đánh giá cao.
Khi thực hiện việc phân cấp.
Thì phải dựa vào cái kết quả thực hiện trước đó của cái cơ quan đơn vị.
Mà chúng ta có ý định là sẽ phân cấp cho họ.
Để xem rằng họ có thực sự có đủ cái khả năng.
Họ có đủ điều kiện để họ thực hiện cái hoạt động phân cấp đó hay không.
Và như vậy cái sự lựa chọn đó mới là chính xác và khách quan.
Và có như vậy thì các cơ quan tổ chức mà nhận phân cấp.
Những địa phương được phân cấp đó.
Người ta mới đủ khả năng để thực hiện một cách có hiệu quả.
Những cái nội dung mà được phân cấp.
khi thực hiện việc phân cấp
Khi đội ngũ lãnh đạo điều hành địa phương đơn vị.
Đạt được mục tiêu mà họ đề ra.
Giúp cho địa phương đơn vị đó có được sự tiến bộ tăng trưởng.
Thì đó là những cán bộ nói được làm được.
Phân cấp phân quyền là phải tìm đúng người.
Giao trách nhiệm cho người đứng đầu có khả năng đảm nhận.
Nếu như chúng ta cứ nói đẩy mạnh phân cấp, phân quyền.
Rồi thì dám nghĩ, dám làm.
Mà cái nội hàm của nó là gì?
Giải pháp chúng ta làm là gì?
Ai làm điều đó?
Khi chưa thấy.
Cho nên theo tôi là phải có những người triển khai như vậy.
Phải có ý tưởng để triển khai.
Phân cấp đồng thời phải nâng cao.
Cái trách nhiệm của người đứng đầu.
Và để bản thân người đứng đầu sẽ phát huy được.
Cái vai trò của mình trong cái việc.
Thực hiện cái nội dung được phân cấp.
Và mặt khác thì tăng cường câu chuyện phân cấp phân quyền.
Gắn với câu chuyện về.
Giám sát trong quá trình thực thi.
Rõ ràng là chúng ta khi đã thực hiện cái việc phân cấp rồi.
Nhưng vẫn phải thực hiện cái việc là.
Giám sát, kiểm tra để đảm bảo.
Rằng những nội dung phân cấp đó được thực hiện.
Một cách đúng các quy định của pháp luật.
Và có hiệu quả trên thực tế.
Vì vậy mà câu chuyện giám sát thực thi quyền lực.
Sẽ không thể thiếu khi thực hiện hoạt động phân cấp phân quyền.
Nên chăng việc phân cấp phân quyền?
Có thể mạnh dạn trao cho những địa phương đơn vị.
Đã nỗ lực chứng minh khả năng thực thi của họ.
Và mạnh dạn thực hiện cơ chế bảo vệ.
Cho những cán bộ đảng viên.
Trong trường hợp thể chế chính sách.
Chưa kịp sửa đổi.
Đảng ta đang khuyến khích tinh thần.
Dám nghĩ, dám làm ở mỗi cán bộ, đảng viên.
Khuyến khích tinh thần tự chủ.
Tự chịu trách nhiệm của mỗi địa phương, đơn vị.
Và cách khuyến khích tốt nhất.
Để phân cấp phân quyền.
Là đưa ra mục tiêu.
Để tạo động lực cho các địa phương đơn vị.
Cùng cạnh tranh, nỗ lực phấn đấu.
Từ kết quả hoạt động thực tế của địa phương.
Từ phản hồi của người dân.
Có thể đánh giá năng lực điều hành của đội ngũ cán bộ.
Nhất là người đứng đầu.
Đó là cơ sở thẩm định những tiêu chí.
Có thể phân cấp phân quyền cho mỗi địa phương.